Tại cảng Sa Kỳ, lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với cảnh sát giao thông đường thủy.
Tỉnh Quảng Ngãi tuần tra phát hiện và giải cứu thành công 4 ngư dân bị bắt giữ trái pháp luật.
Trên hai tàu cá hành nghề lưới kéo QNG 93839 TS và QNG 92450 TS do ông Dương Minh Tiến làm chủ.
Trong sáng nay, cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã điều tra làm việc với các bên về vụ việc này.
Bốn ngư dân được giải cứu gồm Nguyễn Thanh Toàn, Nguyễn Tấn Thanh, Nguyễn Quang và Đặng Quang Phước.
đều trú ở xã Hòa Phú, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Theo kết quả điều tra của biên phòng và công an tỉnh Quảng Ngãi, bốn ngư dân này là lao động trên tàu cá ông Tiến.
Được chủ tàu ứng trước 28 triệu đồng với thỏa thuận là làm việc cho tàu và hưởng tiền công theo sản lượng đánh bắt.
Số tiền nợ được trừ dần qua các phiên biển.
trong quá trình đi biển các người dân được trừ dần qua các phiên biển
Các ngư dân không đủ sức khỏe lao động, yêu cầu chủ tàu đưa vào bờ.
Khi đến cảng Sa Kỳ, lo sợ các thuyền viên trốn nợ.
Ông Tiến cùng một số người tổ chức bắt giữ để thu số tiền bốn ngư dân đã ứng trước đó.
Hiện biên phòng tỉnh Quảng Ngãi bàn giao hồ sơ vụ việc cho công an tỉnh Quảng Ngãi để xử lý theo pháp luật.